Thưa quý vị, một đường dây cá độ bóng đá cho vay lãi nặng qua mạng internet với quy mô cực lớn.
Tổng số tiền giao dịch lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Đường dây này do Nguyễn Đăng Phong và Phạm Tuấn Anh cầm đầu.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này từ đầu năm 2022 đến nay lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Riêng từ đầu mùa World Cup đến nay, tổng số tiền giao dịch là hơn 100 tỷ đồng.
Ngoài cá độ bóng đá, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Đồng thời cho các con bạc và người dân vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ.
Với mức lãi suất từ 5 đồng đến 10 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 180 đến 360% một năm.
Trong khi đó, Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa bắt giữ một băng nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Bằng hình thức cá độ bóng đá.
Băng nhóm này quy tụ nhiều đối tượng có tiền án tiền sự.
Đặc biệt là có trang bị súng quân dụng và vũ khí nóng để đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Bốn đối tượng cầm đầu và điều hành đường dây này gồm Nguyễn Thiên Hữu, Ngô Vinh Quang, Hồ Chí Phúc và Nguyễn Thị Kim Huệ.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng đã liên lạc qua mạng xã hội.
Giao dịch qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau, số tiền thu lợi bất chính được.
Được dùng để sử dụng ma túy bay lắc, mua sắm xe ô tô hạng sang.
Không chỉ tổ chức cho các con bạc, chính các đối tượng này cũng tự lấy các trang mạng để sát phạt cá độ bóng đá trong mùa World Cup.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, một đối tượng ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Của một người phụ nữ tại xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, sau 20 giờ đồng hồ gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng tên là Nguyễn Ngọc Sơn, quê ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Kiểm tra trên người đối tượng, cơ quan công an thu giữ hai vòng tay vàng gần 11 triệu đồng.
Trong đó có 9 triệu là tiền bán hai sợi dây chuyền mà đối tượng cướp được cùng với một xe mô tô.
Theo lời khai, khi thấy một phụ nữ đang di chuyển trên đường, đối tượng đã tăng ga áp sát rồi giật túi xách của nạn nhân và nhanh chóng tẩu thoát.
Bên trong túi sách có chứa hai sợi dây chuyền vàng, hai vòng đeo tay vàng, 2.400.000 đồng, một điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với lực lượng công an vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép hơn 8 tạ pháo nổ, thu giữ phương tiện vận chuyển là một xe ô tô tải và một xe gắn máy.
Cụ thể, tổ công tác đã tiến hành ngăn chặn và bắt giữ Lê Văn Sơn khi đang điều khiển xe ô tô tải vận chuyển trên 826 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Khánh Thiện và Đào Phương Duy.
Trước đó, 2 ngày trước, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Châu Thành và đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy tội phạm miền Nam.
Cũng đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trên 630 kg pháo lậu.
Vừa môi giới vừa bán dâm với mức giá 4 triệu đồng một lượt, Nguyễn Thị Phương trú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định bắt giữ để điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính trên một nhà nghỉ ở địa bàn, lực lượng công an bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Trong đó Nguyễn Thị Phương là đối tượng vừa môi giới vừa bán dâm.
Trước đó vào năm ngoái, Phương đã bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội xử phạt vi phạm hành chính cảnh cáo về hành vi bán dâm.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận thông qua mạng xã hội Zalo đã liên hệ thỏa thuận việc mua bán.
sau đó rủ bạn tham gia mua bán dâm cùng